Cán bộ chiến sĩ lợi dụng các cái công việc được giao để mà sách nhiễu, gây phiền hà hoặc có các hành vi tiêu cực. Tại hội thảo, đa số các đại biểu tán thành việc xây dựng hai luật mới là luật đường bộ và luật trật tự an toàn giao thông đường bộ. Điều này phù hợp với xu hướng lập pháp trong điều kiện xây dựng nhà nước pháp quyền, đáp ứng yêu cầu của thực tiễn quản lý đất nước trong tình hình mới. Kết luận hội thảo, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đánh giá cao sự tâm huyết, trí tuệ, trách nhiệm của các nhà khoa học, các nhà quản lý và cán bộ hoạt động thực tiễn. Ban tổ chức có trách nhiệm tập hợp, nghiên cứu, tiếp thu ý kiến của các đại biểu, làm luận cứu khoa học, phục vụ quá trình xây dựng và hoàn thiện dự án luật trật tự an toàn giao thông đường bộ trong thời gian tới. Sáng nay làm việc tại Bệnh viện 19 tháng 8, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đánh giá cao những nỗ lực cố gắng của tập thể Bệnh viện 19 tháng 8 trong thời gian qua đã cơ bản hoàn thành tốt các mặt công tác được giao và thực hiện có hiệu quả các nghị quyết, chương trình, kế hoạch công tác của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Trong bối cảnh dịch bệnh, Bệnh viện 19 tháng 8 đã thực hiện tốt yêu cầu nhiệm vụ kép, vừa khám chữa bệnh thông thường, vừa khám và điều trị bệnh nhân COVID-19.
Bên cạnh đó, bệnh viện đã có định hướng phát triển theo mũi nhọn chuyên môn, thế mạnh của từng khoa lâm sàng, mạnh dạn ứng dụng các kỹ thuật mới vào công tác khám và điều trị bệnh hiệu quả.
Nhấn mạnh Bệnh viện 19 tháng 8 là một trong những cơ sở khám chữa bệnh, chăm sóc sức khỏe hàng đầu của Bộ Công an.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến yêu cầu đơn vị cần nâng cao phát triển hơn nữa chất lượng nghiệp vụ chuyên môn, phát triển cơ sở vật chất, đội ngũ y bác sĩ xứng tầm nhiệm vụ.
Trước mắt, khẩn trương triển khai thực hiện có hiệu quả bài bản quy hoạch tổng thể và nâng cấp bệnh viện, sắp xếp đội ngũ cán bộ, có cơ chế chính sách đặc thù để thu hút và giữ chân những người có năng lực.
Quan tâm thực hiện tốt các quy định về khám điều trị, nhất là về điều trị dự phòng, nâng cao tay nghề đội ngũ y bác sĩ, cải tiến nâng cao chất lượng, thái độ phục vụ.
Lấy sự hài lòng của người bệnh là phương châm hoạt động, lấy tiến độ thực hiện công việc làm thước đo đánh giá cán bộ. Cùng với đó thực hiện nghiêm túc công tác hậu cần tài chính, đảm bảo công khai, minh bạch, hiệu quả.
Khẩn trương triển khai các đề án đã được phê duyệt, đặc biệt là dự án Trung tâm khám điều trị kỹ thuật chất lượng cao và đề án phát triển nguồn nhân lực chuyên môn Bệnh viện 19 tháng 8 đến năm 2030.
khẩn trương triển khai các đề án đã được phê duyệt đặc biệt là dự án trung tâm khám điều trị kỹ thuật chất lượng cao và đề án phát triển nguồn nhân lực chuyên môn bệnh viện mười chín tháng tám đến năm hai nghìn ba mươi
Tiếp tục đổi mới chính sách đất đai theo tinh thần nghị quyết Đại hội 13 của Đảng. Luật đất đai năm 2013 đã đi vào thực tiễn được gần 10 năm, cùng với việc tạo ra hành lang pháp lý về chính sách đất đai đã góp phần quan trọng vào việc phát triển kinh tế xã hội.
Tuy nhiên, so với yêu cầu, nguồn lực đất đai chưa thực sự được khai thác và sử dụng hiệu quả.
Nhiều vấn đề bất cập trong quản lý và khai thác sử dụng đất dẫn tới việc lãng phí, chưa hiệu quả, tình trạng tranh chấp, khiếu nại, tố cáo và vi phạm pháp luật về đất đai còn diễn biến phức tạp, thị trường bất động sản chưa thực sự ổn định, thiếu minh bạch.
Nghị quyết Đại hội 13 của Đảng đặc biệt quan tâm đến lĩnh vực đất đai, đề ra nhiệm vụ quản lý chặt chẽ, sử dụng hợp lý hiệu quả đất đai tài nguyên.
Vì vậy, nhiều ý kiến tham luận tại hội thảo đã tiếp tục làm rõ vấn đề sở hữu đất đai và những bất cập, điểm nghẽn, nút thắt trong khơi thông nguồn lực đất đai, những vấn đề liên quan đến vướng mắc trong quản lý nhà nước về đất đai, liên quan đến quản lý và sử dụng đất đai với các vấn đề còn tồn tại kéo dài và việc sử dụng các công cụ thị trường trong quản lý đất đai.
Những chính sách được bổ sung làm rõ, thể hiện tính hệ thống nhất quán của các quan điểm về tiếp tục đổi mới đồng bộ chính sách pháp luật đất đai theo tinh thần nghị quyết Đại hội 13 của Đảng, đảm bảo nguồn tài nguyên đất đai được khai thác, sử dụng một cách hiệu quả và bền vững.
Phân tích đánh giá về những nguyên nhân của những hạn chế.